Vâng thưa quý vị, lễ giỗ tổ năm nay do Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức.
Được gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Năm sau khi được công nhận là di sản đại diện của nhân loại.
Chúng ta càng nhận ra sức mạnh của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Đang được phát huy trong hiện tại và tương lai.
Đó chính là sức mạnh cội nguồn, quy tụ được sự đoàn kết các thế hệ người dân Việt Nam.
Sinh sống ở mọi miền đất nước, kể cả kiều bào ta ở nước ngoài.
Tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong không khí cả nước hướng về nguồn cội, bà Trịnh Thu Hương đã trở về cùng đoàn kiều bào.
Hành hương về núi thiêng Nghĩa Lĩnh để tưởng niệm các vua hùng.
Những người con xa quê như bà, hàng năm bằng cách này hay cách khác đều tỏ lòng thành kính.
Tri ân đối với công lao dựng nước của các bậc tiền nhân.
Hôm nay là một điều rất may mắn.
Và cảm động lắm, tôi về đây được dâng hương, những nén tâm hương dâng lên giỗ tổ vua Hùng.
Cái cảm xúc đó vô cùng thiêng liêng, nó dâng trào ở trong trái tim của tôi.
Về đền Hùng là về nơi trung tâm của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Mỗi người dân Việt Nam hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa của hai chữ đồng bào.
Theo đại diện khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Năm nay dự báo sẽ có khoảng hơn 30 du khách về với đền Hùng.
Chúng tôi cũng đã sẵn sàng cho các hoạt động đón tiếp đồng bào và du khách về thăm viếng đền Hùng.
Và cũng dự đoán rằng là năm nay thì sau một thời gian mà dịch bệnh kéo dài.
Thì cái tâm lý của người dân và cái ngày nghỉ được 3 ngày trong dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Thì đồng bào và du khách về thăm viếng Đền Hùng sẽ tăng rất là nhanh.
Thế thì để kịp thời đáp ứng cũng như phục vụ được cái lượng du khách trở về Đền Hùng tăng như vậy.
Thì chúng tôi cũng đã kịp thời phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các đơn vị liên quan để xây dựng các phương án giãn cách.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự và đón tiếp đồng bào du khách một cách thuận lợi và tốt nhất.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chí Bền, giám đốc xây dựng hồ sơ quốc gia trình UNESCO cho biết.
Một trong những tính riêng có, độc đáo để tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng của Việt Nam.
Được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại là do tính cố kết cộng đồng.
Tức là không phải chỉ có riêng từ cái trung tâm là Phú Thọ.
Từ cái trung tâm ở núi Nghĩa Lĩnh thì nó được truyền ra tất cả các địa phương.
Bây giờ hầu hết các địa phương đều có đền thờ Hùng Vương.
Ở Đắk Lắk, ở Đồng Nai và mới gần đây nhất là thành phố Cần Thơ.
Mà không phải chỉ có ở trong nước, người Việt Nam ở nước ngoài họ đều lập các đền thờ Hùng Vương.
Cái việc lan tỏa rộng rãi như vậy và cái cố kết cộng đồng như vậy.
Thì rõ ràng là không phải tín ngưỡng nào của các quốc gia cũng làm được.
Việc UNESCO ghi nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đã khẳng định sự trường tồn, đạo lý nhớ về nguồn cội.
Hòa hợp dân tộc có từ hàng ngàn năm nay của người Việt.
Nâng cao ý thức tôn trọng đối với sự đa dạng văn hóa và sự sáng tạo của người Việt.
Đó cũng chính là tiền đề để củng cố sức mạnh Việt Nam trong thời đại mới.